Giám định là ma túy thuộc nhóm ATS có tổng khối lượng hơn 177 gram. Đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực Tây Bắc, đang trên đường mang đi bán thì bị bắt giữ. Cũng trên địa bàn huyện Hữu Lũng của tỉnh.